Tại Hà Nội, nhà báo, nhà thơ Nguyễn Sỹ Đại đã cho ra mắt tác phẩm kịch với tựa đề.
Khoảng trời con gái để tưởng nhớ tới 10 cô gái ngã ba Đồng Lộc anh hùng.
Nhân kỷ niệm 50 năm chiến thắng ngã ba Đồng Lộc.
Tác giả Nguyễn Sĩ Đại quê ở xã Phú Lộc, huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Khoảng trời con gái là vở kịch phản ánh chân thật cuộc sống giản dị.
Và sự hy sinh oanh liệt của mấy nữ thanh niên xung phong ngã ba Đồng Lộc.
Vở kịch gồm hai hồi và 8 cảnh, có sự phối hợp giữa kịch nói, điện ảnh và ngôn ngữ báo chí, tạo ra cảm xúc mới mẻ cho độc giả. Mình rất là xúc động. Thực sự là mình là thế hệ trẻ, mình chưa bao giờ biết chiến tranh nó như thế nào, tức là chỉ nghe qua sách báo rồi mạng thôi. Nhưng mà khi đọc được cái vở kịch của bác ấy thì mình.
tạo ra cảm xúc mới mẻ cho độc giả
So với các tác phẩm văn học nghệ thuật trước đây viết về 10 nữ thanh niên anh hùng ở ngã ba Đồng Lộc.
Vở kịch này được nhà báo Nguyễn Sĩ Đại sưu tầm nhiều chi tiết rất mới, gây xúc động cho người xem.
Đặc biệt trong vở kịch có sự xuất hiện hình ảnh của Đại tướng Võ Nguyên Giáp và nhà thơ Phạm Tiến Duật.
Cái vở Khoảng trời con gái này của Nguyễn Sĩ Đại và cái bản Anh hùng ca.
Nhưng rất chất thơ và nó rất là.
Sâu sắc, nó gợi cho người ta nhiều cái cảm xúc rất là da diết.
Cái gì đó luôn là người ta nhớ về một cái lịch sử đã trôi qua mà tôi nghĩ rằng.
Năm tháng không thể nào mà lãng quên được.
Anh ấy viết nó rất là tình cảm, cái giọng văn nó rất là bình dị, rất là xứ Nghệ Tĩnh.
Vở kịch Khoảng trời con gái sẽ được Nhà hát Dân ca Nghệ An dàn dựng và biểu diễn mở màn.
Trong chuỗi các hoạt động kỷ niệm 50 năm chiến thắng ngã ba Đồng Lộc tại Hà Tĩnh vào tháng 7 tới.